Tại buổi tiếp Chủ tịch Đảng Dân Chủ đồng hành Hàn Quốc sang thăm Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã bày tỏ mong muốn Hàn Quốc tạo thuận lợi.
Hướng dòng vốn đầu tư của Hàn Quốc vào Việt Nam.
Thủ tướng bày tỏ vui mừng khi được biết ông đã có buổi làm việc rất hiệu quả.
Với Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng.
Thủ tướng cho rằng quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Hàn Quốc phát triển hết sức tốt đẹp thời gian qua.
Hàn Quốc tiếp tục giữ vị trí đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam.
Đứng thứ nhất về đầu tư trực tiếp, thứ hai về ODA và du lịch, thứ ba về thương mại.
Các doanh nghiệp Hàn Quốc đã đầu tư hầu hết vào các lĩnh vực trọng điểm.
Tại khắp các tỉnh thành của Việt Nam.
Thủ tướng tin tưởng chuyến thăm của ông Lee Hae Chan sẽ mở ra chương mới.
trong quan hệ hợp tác giữa hai nước.
Thủ tướng mong muốn Đảng Dân Chủ đồng hành trên cơ sở bản ghi nhớ.
Mà hai đảng đã ký kết sáng nay, tiếp tục ủng hộ, hỗ trợ thúc đẩy.
Và tăng cường quan hệ hữu nghị và hợp tác nhiều mặt Việt Nam Hàn Quốc.
Trong đó thúc đẩy giao lưu hợp tác giữa Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và Đảng Dân Chủ đồng hành Hàn Quốc. Quan tâm bảo vệ quyền và lợi ích chính đáng.
Của cộng đồng người Việt Nam tại Hàn Quốc.
Thủ tướng đề nghị Đảng Dân Chủ đồng hành hỗ trợ chính phủ hai nước.
Thúc đẩy hợp tác kinh tế thương mại theo hướng cân bằng bền vững.
Hướng tới mục tiêu kim ngạch thương mại hai chiều 100 tỷ usd vào năm hai nghìn hai mươi.
Ông Lee Hae Chan cho biết, ông đã đến thăm Việt Nam nhiều lần.
Kể từ lần đầu tiên vào năm 1992, năm mà hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao.
Ông cho rằng quan hệ hai nước, nhất là kinh tế, thương mại, đầu tư.
Đã tăng nhiều lần trong thời gian qua.
Ông cho biết, chiều qua ông đã đến thăm nhà máy của Samsung tại Bắc Ninh.
Với khu sản xuất rất lớn.
Đầu tư ở Việt Nam được hơn 10 năm với sự quan tâm hỗ trợ của chính phủ Việt Nam.
Các nhà máy của Samsung hoạt động rất hiệu quả.
Cùng với các doanh nghiệp Hàn Quốc khác, thành công của Samsung tại Việt Nam.
Cho thấy hợp tác kinh tế Việt Nam Hàn Quốc phát triển mạnh mẽ.
Ông Lee Hae Chan bày tỏ cảm ơn chính phủ Việt Nam đã quan tâm.
Hỗ trợ cho hoạt động của doanh nghiệp Hàn Quốc và cuộc sống của kiều dân Hàn Quốc.
Tại Việt Nam và cho biết chính phủ Hàn Quốc quan tâm bảo trợ công dân Việt Nam.
Tại Hàn Quốc. Đánh giá cao việc Việt Nam tổ chức chú đáo hội nghị thượng đỉnh.
Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai.
Ông Lee Hae Chan mong muốn Việt Nam ủng hộ tiến trình hòa bình.
Phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.